Thưa quý vị, Quốc hội và Chính phủ đã đưa ra nghị quyết chi 38.000 tỷ đồng từ kết dư đến hết năm 2020 của Quỹ Bảo hiểm thất nghiệp.
Để hỗ trợ người lao động và miễn đóng bảo hiểm thất nghiệp cho các chủ sử dụng lao động.
Hiện nay gói hỗ trợ 38.000 tỷ từ Quỹ bảo hiểm thất nghiệp của chính phủ đã đến tay những người lao động và doanh nghiệp.
Là một trong những lao động đã nhận được tiền từ gói hỗ trợ 38.000 tỷ đồng, chị Nguyễn Thị Tâm vô cùng phấn khởi.
Do dịch bệnh và giãn cách xã hội nên công ty chia ca làm, khối lượng hàng thấp, thu nhập giảm đi khiến cuộc sống của chị rất khó khăn.
Ngưng hoạt động 3 tháng vì chỉ thị 16, nhà hàng này đã trở lại hoạt động.
Khó khăn trồng chất khó khăn nên khi nhận được hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Chủ nhà hàng, người lao động phấn khởi hơn bao giờ hết.
trong tình hình khó khăn bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch covid mười chín gói hỗ trợ này đã triển khai

Qua tài khoản ngân hàng và hệ thống dữ liệu thông tin về lao động, doanh nghiệp tham gia bảo hiểm thất nghiệp đã có sẵn.
Doanh nghiệp và người lao động sẽ không mất thời gian trong việc chuẩn bị nộp hồ sơ và đến nhận tiền trợ cấp.
Một cái điều mà chúng tôi cũng rất là ấn tượng khi mà chính phủ ra cái nghị định 116 này.
Đấy chính là cái việc triển khai rất là nhanh và đồng bộ hơn 1.200 trên tổng số 1.500 cán bộ công nhân viên của Tổng công ty May 10 chúng tôi.
Đã nhận được tiền chuyển vào tài khoản trực tiếp của người lao động của chúng tôi.
Và đây tôi cho rằng là một cái nghị quyết rất là kịp thời và đúng cái thời gian vàng mà chúng tôi đang rất cần những cái sự hỗ trợ.
Và những người lao động cũng rất cần những sự hỗ trợ của chính phủ.
Gói hỗ trợ đã và đang tích cực triển khai trên khắp 63 tỉnh thành phố.
Sẽ có trên 13 triệu người lao động sẽ được hưởng mức hỗ trợ từ 1,8 đến 3,3 triệu đồng một người tùy vào mức đóng.
Doanh nghiệp được giảm mức đóng từ 1% xuống 0% vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp trong vòng 12 tháng.
Kể từ ngày 1 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Đến ngày 6 tháng 10, đã có hơn 7.200 người lao động đã nhận được tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp với tổng số tiền 20,66 tỷ đồng.
Đối với lại chủ sử dụng lao động thì sẽ dùng cái nguồn hỗ trợ thông qua giảm mức.
Đóng để tăng cường các cái chi phí cho phòng chống dịch ngay tại doanh nghiệp.
Rồi đầu tư cho sản xuất kinh doanh để ổn định phát triển sản xuất, tạo công ăn việc làm, ổn định thu nhập cho người lao động.
Hỗ trợ từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp là việc làm chưa có tiền lệ.
Chi tiền hỗ trợ lần này sẽ làm giảm đáng kể số kết dư của quỹ.
Nhưng sẽ giúp được nhiều cho người lao động và doanh nghiệp.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, Chính phủ và tính nhân văn, nhân đạo của chính sách bảo hiểm.